Xin chào biên tập viên Thúy Quỳnh, xin chào quý vị của chương trình.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Ngay bây giờ thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn ngay sau đây.
Từ ngày 1 tháng 3, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã chính thức áp dụng thí điểm khoán kinh phí sử dụng xe ô tô.
Phục vụ công tác đối với các chức danh lãnh đạo tại 9 sở ngành, quận huyện, gồm Sở Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Giao thông vận tải, Lao động Thương binh và Xã hội, các quận huyện như Hà Đông, Long Biên, Thanh Trì, Gia Lâm.
Đối tượng áp dụng thí điểm gồm các chức danh lãnh đạo có tiêu chuẩn sử dụng xe ô tô phục vụ công tác chung tại các cơ quan, đơn vị.
Thuộc phạm vi quản lý của thành phố, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân quận, huyện thí điểm.
Cái việc khoán xe công này thì trên cơ sở là làm sao cho để thực hiện hiệu quả tiết kiệm nhất đối với cả tài sản nhà nước, trong đó là ô tô, phương tiện đi lại.
Thứ hai là hạn chế nhất trong cái việc mà sử dụng xe ô tô sai mục đích, sử dụng lãng phí.
Thực hiện khoán xe công, lãnh đạo 4 sở và 4 quận huyện của thành phố Hà Nội đi làm bằng xe cá nhân, taxi. Gần 50 xe biển xanh được để trong nhà xe, chờ ngày nộp lại cho thành phố.
Theo tính toán của Sở.
Tài chính Hà Nội, nếu mỗi năm 30 quận huyện đều tiến hành việc khoán xe công, Hà Nội sẽ tiết kiệm được khoảng 50 tỷ đồng một năm.
Tất cả các cái xe thuộc diện điều chuyển thì chúng tôi phải quản lý sử dụng, tức là quản lý và không được sử dụng.
Quản lý chung và không được sử dụng và chuẩn bị đầy đủ các cái hồ sơ theo xe.
Và khi thành phố có phương án điều chuyển thì xe của chúng tôi cũng sẽ điều chuyển theo đúng quy định.
Tất cả mọi người đều đồng thuận.
Thưa ông, tại Hà Nội thì 9 đơn vị áp dụng thí điểm khoán xe công.
Kết quả ghi nhận ban đầu thì khá ấn tượng là với 50 xe thì sẽ được trả lại cho thành phố Hà Nội.
Và thành phố Hà Nội thì dự kiến là tiết kiệm được khoảng 50 tỷ đồng mỗi năm.
Vậy ông đánh giá thế nào về những con số này?
Vâng, có thể nói là con số 50 tỷ là khá ấn tượng.
Để dễ hiểu, chúng ta có thể hình dung đây là lương của khoảng 1.000 cán bộ công chức.
Với mức lương trung bình khoảng độ 4 triệu rưỡi, gần 5 triệu.
Và nếu mà tính theo số lượng thì cỡ bằng khoảng công chức của 10 cái sở ngành của Hà Nội.
Mà trong khi Hà Nội chỉ khoảng trên dưới 20 25 sở.
Cho thấy rõ ràng đây là một con số rất là ấn tượng.
Tuy nhiên, con số này nó chỉ là lý tưởng.
Và nó chỉ có thể đạt được trong một cái bối cảnh với hai tiền đề.
Thứ nhất là khi mà tất cả các sở ngành và quận huyện của Hà Nội đều nhận khoán.
Thứ hai nữa là khi mà cái mức chi cho các mức khoán này nó không thay đổi.
So với những cái mức chi trung bình chúng ta đã biết.
Thì rõ ràng đây có phụ thuộc vào một số tham số nữa.
Nhưng dẫu sao có thể nói đây cũng là một con số rất ấn tượng.
Và nếu tất cả các địa phương khác đều theo gương của Hà Nội.
Thì nó sẽ tạo ra một con số rất là tốt cho ngân sách nhà nước nói chung.
Và cho ngân sách Hà Nội nói riêng.
Hà Nội khi tiến hành thí điểm khoán xe công thì không áp dụng theo đề xuất của Bộ Tài chính.
Mà khoán trọn gói 9 triệu đồng một tháng.
Ông đánh giá thế nào về những bước đi của thành phố Hà Nội?
Thực chất là Hà Nội cũng theo cái tinh thần chỉ đạo chung của Bộ Tài chính.
Đó là có hai phương án khoán.
Cũng theo tinh thần chung.
Nhưng đồng thời Hà Nội có một sự mềm dẻo.
Cho đến nay chúng tôi được biết là tất cả cán bộ của các cái đơn vị làm thí điểm này đều chọn phương án 1.
Tức là nhận khoán trọn gói là một số tiền.
Tối đa là 9 triệu ba.
Thay vì là tính theo km.
Bởi vì tâm lý của họ cho rằng là nếu mà tính theo km.
Như vậy nó rất phiền phức trong vấn đề khai báo.
Rồi làm thủ tục.
Và họ nhận cái trọn gói này.
Và chúng tôi cho rằng Hà Nội với cái phương án như vậy.
Rõ ràng là một là vẫn tuân thủ chung cái chỉ đạo chung.
Thứ hai là có một sự mềm dẻo linh hoạt.
Chứ chúng tôi đánh giá cao phương án của Hà Nội.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông ở phần đầu chương trình.
Theo kế hoạch mà chính phủ đặt hàng cho Bộ Tài chính.
Trong quý 2 năm hai nghìn hai mươi.
Bộ Tài chính phải trình Thủ tướng Chính phủ ban hành các chính sách nhân rộng khoán xe công.
Mục tiêu của chính phủ là đến năm hai nghìn.
Sẽ giảm từ 30 đến 50% số lượng xe ô tô phục vụ công tác chung.
Đang được trang bị cho các bộ, ngành địa phương.
Trừ các đơn vị thuộc địa bàn miền núi, hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Theo ước tính của Bộ Tài chính.
Khoán chi phí sử dụng xe công.
Ước tính số lượng xe công sẽ giảm hơn 10.500 chiếc.
Như vậy, ngân sách mỗi năm dự kiến.
Sẽ bớt chi khoảng 3.400 tỷ đồng.
Tiền vận hành số xe trên.
Mới đây, Bộ Tài chính đang trình Thủ tướng xem xét.
Quyết định khoán chi phí sử dụng xe vào thu nhập với mức 6,5 triệu đồng một tháng.
Đối với chức danh có hệ số phụ cấp chức vụ từ 1,25 trở lên.
Phương án 2.
Mức khoán kinh phí xác định trên cơ sở đơn giá.
Và khoảng cách thực tế đưa đón từ nhà đến cơ quan.
Khoảng cách đi công tác.
Đơn giá khoán là 16.000 đồng một km.
Theo đề xuất của Bộ Tài chính.
Trưởng các ban đảng.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Và các chức danh có hệ số lương khởi điểm từ 9,7 trở lên mới được trang bị xe công. Thưa chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong, con số 3.400 tỷ đồng dự kiến tiết kiệm được từ khoán xe công rõ ràng là một con số rất lớn. Theo ông thì đề xuất khoán xe công có khả thi hay không, khi mà kéo theo đó thì có khoảng 1.000 chiếc xe công và 1.000
Lái xe tạm ngừng làm việc, còn các quan chức thì đương nhiên là sẽ mất đặc quyền chế độ xe đưa đón. Liệu được rằng là phương án này có khả thi thực sự như là những phép tính mà chúng ta đưa ra hay không?
Chúng tôi thì cho rằng là mọi con tính nó là ước đoán.
Nhưng mà xét vào độ khả thi thì chúng tôi rằng là có rất nhiều cái điều kiện.
Cũng như là các cái nhân tố để mà nó đảm bảo tính khả thi.
Ở đây trước chúng ta thấy rằng là những cái người nằm trong diện khoán này là những cái người mà có chức có quyền.
Có trách nhiệm, có sự nhận thức cũng như là có cái điều kiện kinh tế.
Cho nên là cái sự mà ảnh hưởng ít nhiều đến cái gọi là cá nhân.
Thì không phải là cái cản trở chính.
Cái thứ hai nữa là với cái mức khoán mà Bộ Tài chính đề xuất thì rõ ràng là khá là hấp dẫn.
Với cái mức 16.000 một km đường dài thì rõ ràng là mức độ cao nhất hiện nay chỉ có 12.000.
Thế nên là rõ ràng nếu như ai nhận khoán thì sẽ được hưởng lợi nhiều hơn nếu tính theo km.
Còn nếu mà tính theo cái khoán trọn gói đó, 6 triệu 3 thì có thể nó phải du di theo từng cái gọi là điều kiện cụ thể địa phương.
Cũng như là theo cái giá cả của địa phương.
cho nên là cái độ khả thi của nó còn thúy thúy
Thuộc vào cái mức độ uyển chuyển linh hoạt của cái địa phương đấy khi mà tính toán đến cái điều kiện của mình.
Cái thứ ba nữa là mức độ khả thi nó còn phụ thuộc vào cái quyết tâm chính trị.
Nếu như là Đảng, Nhà nước quyết tâm ở mức độ cao nhất và truyền đạt cái tinh thần đó xuống dưới thì chắc chắn là nó sẽ đảm bảo hiện thực được.
Còn khi chúng ta đặt ra cái phương án là lựa chọn một cũng được, hai cũng được hoặc là không cũng được thì như vậy là tính khả thi nó sẽ kém hơn.
Nói cách khác là cái độ khả thi nó phụ thuộc vào quyết tâm cách làm của những người đứng đầu, của các quan chức năng.
Chúng tôi tin rằng.
Khi mà đã muốn là sẽ làm được.
Một trong những phương án xử lý xe dôi dư sau khi khoán xe công đó là chúng ta bán đấu giá và nộp vào ngân sách nhà nước.
Và trong hơn một năm qua thì cơ quan quản lý thu về 35 tỷ đồng từ việc thanh lý 761 chiếc ô tô đã qua sử dụng.
Như vậy là giá bình quân của một chiếc là rơi vào 46,12 triệu đồng.
Ông nghĩ sao về con số này? Làm thế nào để mà chúng ta minh bạch trong công tác đấu giá?
Đấu giá và thanh lý các xe công đến hạn thanh lý đấy thì thấy rằng rõ ràng là cũng có nhiều bức xúc.
Tuy nhiên, chúng tôi được biết là thông tin mới nhất là Bộ Tài chính cũng đã có giải trình rằng là không phải là toàn bộ số xe đấy với cái mức trung bình là 46 triệu.
Trong đó vẫn còn hàng trăm xe chưa báo giá.
Rồi có hàng trăm xe khác là vì nó đã trên 20 năm.
Cho nên là cái mức rất là thấp.
Còn mức trung bình thì đấy là con số mà đã được báo cáo thôi.
Tuy nhiên, rõ ràng thực tế cũng cho thấy rằng là mặc dầu đã có quy định.
Là cái việc mà thanh lý các xe công cần phải thực hiện theo quy trình.
Tức là có công bố, có lập hội đồng, có đấu giá và có kiểm tra.
Nhưng mà rõ ràng cho đến nay ấy, hầu.
Hết các địa phương vẫn thực hiện cái việc là đơn vị nào thực hiện đơn vị đấy tự thanh lý.
Và như vậy nó rơi vào cái tình huống là thanh lý nội bộ.
Thanh lý thậm chí trong một nhóm rất hẹp.
Thanh lý không có đấu giá.
Và do đó nó tạo ra một cái tình huống là có thể tạo ra tình trạng thất thoát.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là với cái thanh lý hiện nay thì người ta tính trên cơ sở là tốc độ khấu hao 10% một năm.
Và đến cái thời hạn thanh lý thì nó còn rất là ít.
Nhưng mà đấy là thực tế.
Đấy là trên kế toán.
Còn thực tế thì trong quá trình sử dụng đó đã có một cái sự bảo dưỡng, thay thế, bảo trì, thậm chí thay bằng phương tiện tốt, thay bằng những linh kiện tốt.
Thế có khi vừa thay hôm qua thì hôm nay mang đi đấu giá, mang đi thanh lý.
Thì rõ ràng là nó sẽ tạo một tình huống là giữa giá quyết toán về mặt kế toán nó khác với giá trị thực.
Vì thế rõ ràng là đòi hỏi cần phải thực hiện rất tốt và rất nghiêm túc cái quy trình đấu giá.
Theo đó là cần phải tổ chức đấu giá thực sự.
Mà với cơ chế hiện nay chúng tôi cho rằng là vẫn không hiệu quả.
Mà nên đưa về cái trung tâm mua sắm công mà mỗi tỉnh, mỗi bộ ngành đều đã có theo quy định.
Và cái tổ chức này nó sẽ thực hiện cái việc mà sao cho nó công bằng nhất, công khai nhất và đấu giá thực sự nhất.
Tránh các trường hợp biến báo hoặc là né hoặc là nó tạo ra những cái tình huống mà thất thoát.
Đó là câu chuyện về những chiếc xe công dôi dư.
Thế còn nhân lực thì sao?
Không chỉ cắt giảm xe đưa đón mà Bộ Tài chính thì còn đề xuất là việc cắt giảm số lượng xe công phục vụ công tác chung.
Và hiện nay thì con số này là 17.000 chiếc.
Ước tính tổng số xe địa phương sẽ giảm khoảng từ 42 đến 62.
Và câu chuyện bài toán nhân lực dôi dư ở đây sẽ không nhỏ như là câu chuyện xe phục vụ lãnh đạo nữa.
Rõ ràng trong mọi cái cuộc cải cách về kinh tế, đặc biệt là kinh tế khu vực nhà nước.
Luôn luôn gắn liền với vấn đề về lao động dôi dư.
Kể cả doanh nghiệp nhà nước nói chung cũng như là cái vấn đề về của tài xế trong cái loại xe công này.
Chúng tôi tin rằng là sẽ có những giải pháp đồng bộ và có những cái công tác an sinh xã hội nó tốt hơn.
Và nó minh bạch hơn cũng như là đặc biệt là nó đảm bảo cái sự trấn an dư luận.
Để những người lái xe mà đã có một thời cống hiến sẽ vui vẻ để chấp nhận phương án chung.
Vì lợi ích chung của xã hội cũng như của mỗi địa phương trong cái quá trình mà thực hiện khoán xe công này.
Thì làm thế nào để chúng ta tránh bài toán khoán xe công đi vào vết xe đổ của câu chuyện tinh giản biên chế?
Vâng, đúng là cũng đã có những cái liên tưởng như vậy trong cái so sánh giữa hai cái việc này.
Tuy nhiên chúng ta cần phải khẳng định ngay là.
Tinh giản biên chế mà chúng ta đã từng làm 10% trước đây đấy với cái khoán xe công là khác nhau về bản chất.
Bởi vì đơn giản là ở chỗ là tinh giản biên chế tức là giảm việc làm, giảm người lao động và mất việc làm.
Nó rất là nặng nề và nó gắn với một cái cộng đồng công chức rất là lớn.
Đồng thời nó gắn với dân, cho nên là nó làm khó hơn.
Và trên thực tế hiện nay chúng ta đang phải làm theo phương án mềm dẻo, linh hoạt từ từ.
Thế còn khoán xe công thì nó lại liên quan tới cái gọi là một là đội ngũ cán bộ.
Số lượng ít hơn, nhận thức cao hơn và đây không phải là việc làm.
Hơn nữa, khoán xe công bản chất không làm mất đi quyền lợi của cái người được hưởng xe, tiêu chuẩn xe.
Mà họ vẫn được hưởng bằng tiền.
Tức là chúng ta bù giá vào lương thôi, cách đơn giản như vậy.
Tức là bù cái chi phí, bù cái chế độ đó vào lương.
Như là một cái khoản mà trước đây chúng ta cũng từng làm rất nhiều lần và rất là thành công, kể cả gạo cũng như vậy.
Thế thì rõ ràng ở đây là đối với người được khoán là họ không mất gì.
Họ chỉ có điều là phải cân nhắc lại, tính toán lại để sao cho nó sử dụng tốt nhất cái khoản tiền được khoán của mình.
Cái thứ hai nữa là muốn việc này không bị theo kiểu gọi là làm nửa chừng rồi quay trở lại.
Như trước đây chúng ta đã từng chứng kiến thì cần phải có một sự kiên quyết.
Tức là quyết tâm chính trị là rất rõ ràng, đồng thời phương án nó phải theo cái lộ trình.
Và các giải pháp là phải đồng bộ, có một cái sự cập nhật các cái thông tin để mà điều chỉnh các tiêu chí, mức khoán.
Ví dụ Bộ Tài chính nói rằng là 20% cao thấp thì sẽ điều chỉnh.
Thậm chí thực tế có thể cần phải điều chỉnh sớm hơn, hoặc là cái mức giá cũng như vậy.
Nếu giá xăng tăng vọt lên, hiện nay là xăng khoảng độ trên 50 đô một thùng.
Nhưng mà nếu xăng tăng lên độ 120 đô một thùng thì chắc chắn là cái mức tăng taxi nó phải vọt hơn rất nhiều.
Cho nên là rõ ràng là tất cả những cái điều này nó phải đòi hỏi một cái sự linh động, linh hoạt.
Để nó đảm bảo là mức khoán nó phù hợp và nó giữ được cái quyền lợi và cái động lực của khoán.
Cũng như là đảm bảo được quản lý nhà nước nó trở bình thường.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là ngay cả công tác quản lý xe cũng cần có một cái sự bình đẳng hóa.
Tức là những cái người mà dù là ngồi xe biển trắng hay biển xanh mà vi phạm thì đều phải phạt như nhau.
Để thay vì là ngồi biển xanh thì được gọi là êm ái hơn.
Điều này nó sẽ giúp cho cái tâm lý giải tỏa bớt cho những cái người mà trong diện khoán á.
Là họ không bị mặc cảm khi mà bị phạt nặng khi ngồi biển trắng.
Và cũng không vì thế mà để họ bấu víu vào cái chuyện biển xanh để tiếp tục ngồi ở những cái xe gọi là biển xanh.
Với đề xuất khoán xe công này.
Thì không biết là điều gì khiến cho chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong băn khoăn nhất?
Vâng, sẽ còn nhiều câu hỏi đặt ra.
Câu trả lời cũng còn ở phía trước bởi vì chúng ta mới đang giai đoạn thử nghiệm rất là sớm.
Chúng tôi cho rằng là có hai cái vấn đề mà cần phải đặc biệt lưu ý.
Một là không được cứng nhắc hóa, đánh đồng các cái chế độ khoán và mức khoán cho tất cả các tỉnh.
Bởi vì giữa Hà Nội khoán với Lai Châu khoán là khác nhau.
Do cái điều kiện về mặt địa hình và mặt khoảng cách cũng như là nhu cầu công tác của các đơn vị khác nhau.
Cái thứ hai.
Là phải làm sao đó mà thiết kế những cái hệ thống kiểm soát để tránh những cái kẽ hở mới phát sinh.
Bởi vì rất dễ có xảy ra cái trường hợp như đã nói đó là có một cái sự liên kết lợi ích nhóm ở trong này.
Để tạo ra những cái khoản chi khống cũng như những khoản chi sai.
Và như vậy nó sẽ gây thiệt hại cho ngân sách và cái mục tiêu tiết kiệm chi ngân sách nó sẽ không đạt được.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của chuyên gia kinh tế và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Vừa tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng tiền thuế của dân.
Lại vừa góp phần giảm ồn tắc giao thông, hạn chế tình trạng lạm dụng xe biển xanh.
Tuy nhiên, để thực hiện được chính sách này thì cần có sự ủng hộ mạnh mẽ, trước hết của đối tượng chịu tác động.
Đó là lãnh đạo của các cơ quan ban ngành.
Sự minh bạch trong đấu giá xe công cũng như cơ chế xử nghiêm các hành vi vi phạm trục lợi.
Có như thế thì việc khoán mới thực sự hiệu quả, không rơi vào tình cảnh quy định có mà khó làm.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.